Cho bản lĩnh chính trị, phẩm chất cách mạng, ý chí quyết tâm, tinh thần chiến đấu bền bỉ và lòng trung thành tuyệt đối của lực lượng công an đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Sự hy sinh thật lớn lao.
Để đền đáp công lao của các anh, mỗi người dân chúng ta cần chung tay.
Có trách nhiệm với gia đình và xã hội để đẩy lùi dịch bệnh.
Có người còn trẻ quá nhưng đã hy sinh.
Sự hy sinh đó sẽ càng tiếp thêm động lực cho mỗi người dân chúng ta.
Hãy cùng chung tay giữ vững vùng xanh an toàn, tiến tới chiến thắng đại dịch.
Vất vả là nhiệm vụ.
Hy sinh cũng là nhiệm vụ, là sứ mệnh gánh vác trên vai.
Và để đẩy lùi được dịch bệnh thì rất cần sự chung tay của mỗi người dân chúng ta.
Song vẫn còn đó những hành vi vô pháp chống đối người thi hành công vụ.
Thông tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh gây hoang mang dư luận.
Lách luật tìm mua các loại giấy đi đường.
Thậm chí là giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 để được ra khỏi nhà.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Cộng đồng mạng gay gắt lên án.
Coi đây là những hành vi phá hoại vô ý thức.
Trong lúc đất nước đang khó khăn.
Lực lượng tuyến đầu vì chúng ta mà hy sinh tất cả.
Không để dịch bệnh lây lan.
Vậy mà họ không biết suy nghĩ.
Chỉ nghĩ cho bản thân, cho lợi ích cá nhân.
Giãn cách xã hội, mục đích để bóc tách.
Không để lây lan cộng đồng.
Tôi xin mọi người, ai ở đâu, ở đó.
Đó là cách tốt nhất để yêu nước trong thời điểm này.
Dịch bệnh có thể còn kéo dài.
Với tinh thần mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp tục là điểm tựa vững chắc.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Còn bạn thì sao?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình.
về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập.
Trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trong thời gian giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị của Chính phủ.
Thành phố Hà Nội vẫn tiếp tục đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện 7 công trình cải tạo.
Xử lý điểm đen về ùn tắc tai nạn giao thông.
Đảm bảo an toàn cho người dân và phương tiện.
Vâng, rõ ràng việc làm này là rất cần thiết.
Thể hiện sự nhanh nhạy và nỗ lực của thành phố Hà Nội.
Trong việc kéo giảm ùn tắc giao thông trong thời gian tới.
Tuy nhiên, bài toán tổ chức giao thông.
Sẽ được tiến hành như thế nào?
Liệu có lặp lại kịch bản cũ?
Khi mà đường được mở rộng thì ùn tắc lại càng nghiêm trọng hơn hay không?
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh của phóng viên An ninh toàn cảnh.
Nằm trong 7 điểm đen ùn tắc giao thông.
Được đẩy nhanh tiến độ trong thời điểm giãn cách xã hội.
Tuyến đường Tôn Thất Thuyết đang hoàn tất những công đoạn cuối cùng.
Việc xén giải phân cách đã giúp mở rộng lòng đường.
Với chiều dài 600 m, chiều rộng 3,75 m mỗi bên.
Việc mở rộng lòng đường tuy có lợi.
Nhưng lại là bài toán đặt ra đối với khâu tổ chức giao thông.
Tiến độ xử lý điểm đen giao thông, đặc biệt trong thời điểm giãn cách xã hội như hiện nay, đó là một nỗ lực rất lớn của thành phố Hà Nội. Tuy nhiên, khi mở rộng cục bộ một tuyến đường trên một mạng lưới giao thông.
Nó sẽ gây ra những tác động là phân bổ lại lưu lượng trên mạng lưới giao thông đó.
Và hệ quả, hạ tầng của những tuyến đường cũ lại chưa thể đáp ứng.
Tiếp nhận được lưu lượng mới tăng thêm.
Thì mức độ ùn tắc sẽ trở nên nghiêm trọng hơn.
Tại nút giao Phạm Hùng, Tôn Thất Thuyết.
Vốn dĩ việc tổ chức giao thông tại đây là chưa hợp lý.
Dẫn đến tình trạng ùn ứ kéo dài.
Giờ đây, khi tuyến đường được mở rộng, mặt cắt lớn hơn.
Sẽ thu hút được lượng lớn phương tiện tham gia giao thông.
Nếu việc tổ chức giao thông vẫn không thay đổi.
Vị trí xung quanh nút giao không được cải thiện năng lực giải tỏa.
Sẽ gây hiệu ứng ngược.
Bởi giao thông vốn như một dòng chảy.
Khi dòng chảy bị tắc sẽ hình thành dòng chờ về phía sau.
Thậm chí tắc luôn cả đoạn đường vừa mới mở rộng.
Như vậy, rõ ràng mong muốn mở rộng đường để giảm ủn tắc.
Sẽ không đạt được hiệu quả. Do cái cấu tạo hình học của ngã tư đó là có cái dải phân cách rất lớn nằm bên dưới đường vành đai 3. Thế thì nó xảy ra cái vấn đề hạn chế, đó là khi các xe rẽ trái từ Phạm Hùng vào Tôn Thất Thuyết hoặc các xe trên đường Tôn Thất Thuyết đi thẳng cắt qua Phạm Hùng. Thật ra.
Xe này một khi mà cái hướng tiến sắp tới của mình sẽ là đỏ.
Thì phải dừng lại để nhường cho các xe.
Lúc đó tín hiệu là xanh.
Đi thông suốt trên tuyến Phạm Hùng.
Nhưng rất tiếc có một rất đông người tham gia giao thông.
Không hiểu được cái quy tắc đó.
Theo các chuyên gia giao thông.
Bên cạnh việc điều chỉnh hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Thì việc điều tiết phương tiện rẽ phải.
Cũng giúp nhanh chóng giải tỏa ùn ứ kéo dài.
Đặc biệt là vẽ vạch mắt cáo màu vàng.
Để tạo làn dành riêng cho rẽ phải.
Và có cơ sở để xử phạt.
Nếu các phương tiện vi phạm.
Nếu mà lượng xe rẽ phải rất lớn.
Thì chúng ta rất nên cân nhắc là.
Vẽ vạch mắt cáo màu vàng.
Ở cái làn rẽ phải.
Và đồng thời tôi cho rằng là.
Trên toàn phạm vi thành phố Hà Nội.
Thì rất cần có những biện pháp tuyên truyền.
Và sau tuyên truyền là cưỡng chế thực hiện.
Để cho người dân hiểu được cái quy tắc.
Cái vạch mắt cá màu vàng.
Vạch, không bao giờ được dừng xe trên đó.
Cho dù là đèn xanh hay đèn đỏ.
Trong thời điểm dịch bệnh phức tạp.
Việc đẩy nhanh tiến độ xử lý các điểm đen.
Là cần thiết.
Song đây cũng là cơ hội để cơ quan chức năng.
Nghiên cứu tổ chức giao thông một cách hợp lý.
Tránh tình trạng thông chỗ này.
Các chỗ khác.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã nhắc đến.
Ở phần đầu chương trình, trong suốt quá trình xây dựng.
Chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân vinh dự được Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân tin tưởng giao phó.
Những trọng trách lớn lao. Nhìn lại.
Chặng đường ấy thì mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Luôn tự hào về truyền thống cách mạng.
Vẻ vang, ý thức sâu sắc về vinh dự.
Và trách nhiệm của mình, phải luôn tiên phong.
Gương mẫu đi đầu trước mọi gian nguy.
Sẵn sàng cống hiến và hy sinh.
Để cùng nhìn lại những kết quả.
Quan trọng trong công tác công an thời gian qua.
Và lực lượng công an cần phải làm gì?
Để hoàn thành mục tiêu kép vừa đảm bảo.
Tốt tình hình an ninh trật tự, vừa phòng chống.
Dịch bệnh COVID-19 trong thời gian tới.
Ngay bây giờ, xin mời quý vị và các bạn.
Cùng lắng nghe những chia sẻ và cũng là.
Những lời động viên, giao nhiệm vụ của.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thưa Bộ trưởng, chúng ta đang sống.
Trong những ngày tháng 8 lịch sử.
Kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống.
Của lực lượng công an nhân dân.
Xin Bộ trưởng cho biết cảm xúc của mình.
Và nhìn lại quá trình xây dựng.
Chiến đấu trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Đã cho thấy vai trò, trách nhiệm.
Mà Đảng, Nhà nước đã đặt ra.
Cho lực lượng công an nhân dân như thế nào?
Ra đời trong những ngày Cách mạng Tháng 8 lịch sử.
Được Đảng, Bác Hồ.
Giáo dục, rèn luyện.
Được nhân dân hết lòng tin yêu.
Đùm bọc, giúp đỡ.
Lực lượng Công an Nhân dân đã không ngừng.
Lớn mạnh, trưởng thành về mọi mặt.
Trở thành lực lượng vũ trang cách mạng.
Trọng yếu, tin cậy.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân.
Trong suốt quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân vinh dự.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Luôn luôn tin tưởng, giao phó.
Cho những trọng trách lớn lao.
Và đã không phụ lòng tin đó.
Luôn luôn nêu cao.
Tinh thần tận tụy vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Đoàn kết một lòng, không quản ngại.
Khó khăn gian khổ.
Đem hết sức lực, tài trí.
Và cả tính mạng của mình.
Để hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Đã đóng góp quan trọng, to lớn.
Vào sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa.
Vậy Bộ trưởng có đánh giá tổng quan như thế nào?
Về những kết quả mà lực lượng công an nhân dân.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Nối tiếp truyền thống anh hùng vẻ vang.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Thì lực lượng Công an Nhân dân đã bám sát.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ.
Ban ngành các địa phương.
Đã phát huy vai trò nòng cốt.
Là lực lượng tuyến đầu.
Tham gia phòng chống.
Triển khai quyết liệt, đồng bộ.
Các kế hoạch, các giải pháp đấu tranh ngăn chặn.
Có hiệu quả.
Âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch, của bọn phản động.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các sự kiện chính trị, kinh tế.
Văn hóa quan trọng của đất nước.
Không để xảy ra bị động bất ngờ.
Không để xảy ra.
Những sơ suất dù là nhỏ nhất.
Đã có phần rất quan trọng.
Vào thành công của đại hội lần thứ 13.
Bầu cử Quốc hội khóa 15.
Và Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Tập trung chấn áp mạnh các loại tội phạm.
Thực hiện hiệu quả.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Xử lý kịp thời.
Các vụ việc phức tạp nảy sinh.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội.
Tháo gỡ những cái khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh cái tiến độ.
Vượt mục tiêu yêu cầu đề ra.
Đối với các dự án trọng điểm của lực lượng Công an Nhân dân.
Đã có tác động lớn đến toàn xã hội.
Như dự án xây dựng cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư.
Dự án sản xuất cấp.
Và quản lý căn cước công dân.
Cũng đã tập trung hoàn thiện.
Cơ chế lãnh đạo.
Kiện toàn các tổ chức Đảng.
Và đội ngũ cấp ủy trong Công an Nhân dân.
Công tác chính trị.
Tư tưởng cũng đã được.
Chú trọng thiết thực và bám sát.
Yêu cầu nhiệm vụ chính trị chung.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Và Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
Đã đặt ra mục tiêu xây dựng.
Lực lượng Công an Nhân dân đến năm 2000.
Cách mạng chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết lực lượng công an nhân dân.
Cần tập trung vào những nhiệm vụ.
Trọng tâm nào trong thời gian tới?
Chủ trương xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại cũng đã được đề ra.
Trong các cái nghị quyết.
Cương lĩnh, hiến pháp, luật.
Pháp lệnh và từ nghị quyết.
Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ tư năm 1976.
Đây cũng là mục tiêu xuyên suốt.
Nhất quán về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong từng giai đoạn cách mạng.
Thì những cái mục tiêu.
Những nội dung này.
Đã được thể hiện phù hợp với bối cảnh tình hình.
Yêu cầu nhiệm vụ xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Và không ngừng được hoàn thiện.
Qua các cái kỳ đại hội.
Theo tinh thần nghị quyết đại hội.
Của Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thì cái mục tiêu xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Đến năm 2000.
Có sự điều chỉnh rất chiến lược.
Đó là phải đạt được tổng thể bốn cái nội dung.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Cái thành tố thứ tư đã được xác định.
Từng bước hiện đại.
Trở thành là hiện đại.
Để thực hiện mục tiêu này.
Thì Đảng ủy.
Công an Trung ương.
Bộ Công an cũng đã quyết định.
Thành lập ban chỉ đạo.
Và tổ biên tập nghiên cứu xây dựng đề án.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đến năm 2030.
Cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đây là một đề án rất lớn.
Có ý nghĩa rất chiến lược.
Tạo ra sự phát triển đồng bộ.
Cả về lượng và chất.
Tạo cái nền tảng cốt lõi.
Để tiến hành công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng tiềm lực.
Để bảo đảm an ninh quốc gia.
và giữ gìn trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Trong 10 năm tới.
Việc nghiên cứu xây dựng đề án.
Cụ thể hóa các cái chủ trương của Đảng.
Các quy định của pháp luật.
Trong công tác công an.
Công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời cũng đã tập trung thực hiện.
Thật tốt các nhiệm vụ trọng tâm.
Cụ thể là.
Tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4.
Khóa 11, khóa 12.
Đổi mới tư duy, lý luận.
Trong xây dựng lực lượng.
Công an Nhân dân và xây dựng nguồn lực.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Tiếp tục điều chỉnh bố trí lực lượng.
Theo đúng tinh thần nghị quyết 22 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Và phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành.
Để đảm bảo tất cả.
Các cái mặt xây dựng lực lượng.
Xây dựng tiềm lực cơ sở vật chất.
Hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Phù hợp với tính chất đặc điểm.
Của từng lực lượng, từng cấp công an.
Thời gian tới.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Sẽ tiếp tục tập trung.
Chỉ đạo để xây dựng hoàn thiện.
Đề án theo đúng tiến độ đã đề ra.
Để đảm bảo chất lượng.
Và có hiệu quả.
Thưa Bộ trưởng, hiện nay dịch bệnh COVID-19.
Vẫn đang diễn biến phức tạp.
Và lực lượng công an nhân dân đã và đang.
Căng mình để thực hiện hai nhiệm vụ kép.
Đó là vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa phòng chống dịch covid mười chín.
Đã có rất nhiều những câu chuyện đẹp.
Nhân văn về lực lượng công an nhân dân.
Vượt khó trong tâm dịch.
Bộ trưởng có cảm xúc như thế nào?
Và mong muốn gửi gắm gì?
Tới toàn lực lượng công an nhân dân trong thời điểm này.
Ngay từ khi bệnh dịch Covid 19 xuất hiện.
Thì bám sát các cái văn bản.
Chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Của Trung ương Đảng, của Chính phủ.
Đặc biệt là lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Nguyễn Phú Trọng.
Bộ Công an cũng đã chủ động kịp thời.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tập trung triển khai quyết liệt.
Đồng bộ nhiều giải pháp.
Để thực hiện có hiệu quả công tác.
Phòng chống bệnh dịch.
Chỉ tính từ đợt dịch thứ.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Công an 25 tỉnh phía Nam.
Và công an thành phố Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Cũng đã huy động hơn 60.
Cán bộ chiến sĩ tham gia phòng.
Chống dịch đã có 3 đồng chí.
Hy sinh và hơn một.
Năm đồng chí bị thương khi thực hiện.
Nhiệm vụ trên tuyến đầu.
Những cái câu chuyện về sự hy sinh.
Vượt khó của cán bộ chiến sĩ công an.
Không thể kể hết được.
Cũng đã được báo chí, truyền thông.
Và nhân dân chia sẻ động viên.
Đó cũng là nguồn động lực rất lớn.
Đối với cán bộ chiến sĩ và toàn lực lượng.
Công an nhân dân.
Đó cũng là minh chứng cho bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất cách mạng.
Ý chí quyết tâm, tinh thần chiến đấu.
Bền bỉ và lòng trung thành tuyệt đối.
Của lực lượng công an nhân dân.
Đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Hiện nay thì tình hình bệnh dịch.
Covid 19 ở nước ta đang diễn biến.
Rất phức tạp, nhất là tại các tỉnh.
Phía Nam, lực lượng Công an Nhân dân.
Cũng đang phải dồn toàn lực.
Ngày đêm căng mình trên tuyến đầu.
Chống dịch bệnh.
Dù vất vả, khó khăn, nguy hiểm.
Nhưng cán bộ chiến sĩ luôn luôn.
Đồng sức, đồng lòng, quyết tâm.
Nỗ lực trên mọi trận tuyến.
Tham gia phòng chống bệnh dịch.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã tạm gác lại.
Những cái hạnh phúc cá nhân.
Thậm chí bị thương, hy sinh.
Cả tính mạng để hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi xin ghi nhận.
Đánh giá cao và biểu dương.
Về những kết quả thành tích.
Và sự nỗ lực của toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng Công an Nhân dân.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và trong phòng chống bệnh dịch covid 19.
Trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt là biểu dương khen ngợi.
Và chia sẻ với những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an.
Đang ngày đêm tham gia.
Trực tiếp trên mặt trận tuyến đầu.
Phòng chống bệnh dịch.
Không quản ngại khó khăn gian khổ.
Chấp nhận hy sinh.
Rủi ro có thể bị lây nhiễm bệnh dịch.
Bất cứ lúc nào trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Thời gian tới.
Tôi tin tưởng và mong muốn.
Toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Sẽ tiếp tục phát huy những cái kết quả.
Những thành tích đã đạt được.
Đoàn kết, thống nhất, giữ vững kỷ cương kỷ luật.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là điểm tựa tinh thần.
Là chỗ dựa vững chắc của nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Vào cuộc chiến phòng chống bệnh dịch Covid 19.
Xin được cảm ơn Bộ trưởng.
Với những chia sẻ vừa rồi.